Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An, đơn vị số 1 đã tiếp xúc cử tri tại huyện Đức Huệ và Đức Hòa trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Nhiều cử tri kiến nghị Trung ương cần quan tâm đầu tư hệ thống giao thông kết nối liên vùng để thu hút đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Cử tri cũng bày tỏ sự đồng lòng trong nỗ lực phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước đã góp phần củng cố niềm tin trong nhân dân, xây dựng bộ máy nhà nước trong sạch.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã thông tin một số kết quả kinh tế xã hội của đất nước trong 9 tháng đầu năm, chỉ đạo các cấp các ngành luôn quan tâm đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối với những kiến nghị của cử tri, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận và giao cho bộ phận thư ký tổng hợp trình tại kỳ họp thứ 10.